Cũng với hành vi mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thái Nguyên.
Ra quyết định tạm giữ hình sự.
Ngày 24 tháng 7, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Phối hợp với công an tỉnh Thái Nguyên kiểm tra đồng thời hai cơ sở kinh doanh sinh thái Làng Việt.
Có địa chỉ tại thành phố Thái Nguyên.
Qua kiểm tra phát hiện thu giữ nhiều loại ma túy tổng hợp, bình khí cười.
Cùng hàng chục bộ loa đài, thiết bị ánh sáng phục vụ cho việc bay lắc.
Xe ô tô tiến hành kiểm tra xét nghiệm phát hiện 94 trên 114 đối tượng dương tính với ma túy.
Qua phân loại, cơ quan công an đã ra quyết định tạm giữ hình sự 34 đối tượng.
về hành vi mua bán tàng trữ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy